Những năm gần đây, tôm càng xanh được bà con nông dân Bạc Liêu đưa vào nuôi trong ruộng lúa.
Hiện nay bà con không chỉ sản xuất tôm sú hay tôm thẻ chân trắng.
Mà tôm càng xanh trong ruộng lúa còn là đối tượng quan trọng để hướng tới.
Và diện tích nuôi không ngừng tăng nhanh qua từng năm.
Nguồn thu nhập từ tôm càng xanh hiện giờ là không nhỏ đối với người dân nơi đây.
Tỉnh Bạc Liêu có hai vùng sản xuất được chuyển đổi trên 22.000 ha.
Chủ yếu là bố trí con tôm sú vào mùa mặn.
Đối với mô hình lúa tôm hiện nay, sau khi thu hoạch xong vụ tôm sú vào mùa mặn.
Tới mùa mưa bà con giữ ngọt cải tạo đất để xạ lúa.
Cũng thời điểm này, bà con chủ động kết hợp thả thêm tôm càng trong ruộng lúa. Nhưng mà con càng thì tôi làm tôi thấy nó.
Ít có rủi ro hơn mấy con sú con thẻ, bởi vì con sú con thẻ thì nó cái lúc đó cái thời tiết mưa gió nhiều với cái nước nó không còn đó thì nói chung nó ít có phụ, nó chịu đựng không bằng con gàng. Trước khi bước vào thu hoạch lúa, bà con đã tháo nước ra khỏi ruộng.
Để thuận tiện cho máy gặt đập liên hợp vào mùa thu hoạch.
Vì khi thu hoạch lúa nước phải rút hết nước, tôm càng xuống mương.
Đó cũng là lúc người dân rộn ràng thu hoạch vụ tôm càng xanh trên ruộng lúa.
Với năng suất bình quân từ vụ tôm càng xanh này đạt từ 1,2 tấn trên ha.
Huyện cũng tiếp tục quy hoạch để mà phát triển cái vùng lúa tôm mở rộng ra thì khoảng trên 15.000 hecta.
Với cái diện tích này thì huyện cũng tiếp tục chỉ đạo cho các cái ngành và các cái xã thị trấn.
Trong cái vùng lúa tôm này đó.
Thì phát động cho bà con tiếp tục thả tôm càng trên cái ruộng lúa này.
Tôm càng xanh là loài thủy sản từ lâu không còn xa lạ đối với người dân Bạc Liêu.
Tuy nhiên, những năm trước đây bà con chưa có nhiều kinh nghiệm về quy trình chăm sóc.
Cũng như thời gian phát triển của loài thủy sản này nên chưa nuôi quy mô lớn.
Sau khi được tập huấn, tham dự hội thảo hướng dẫn bà con về quy trình kỹ thuật nuôi.
Và chăm sóc con tôm càng xanh.
Từ đó, nhiều hộ nông dân đã mạnh dạn áp dụng chọn nuôi loại thủy sản này.
Và có thu nhập ổn định.